Tôi hy vọng các nhà lãnh đạo hai nước sẽ đàm phán, giải quyết các vấn đề theo chiều hướng hòa bình, tôn trọng lẫn nhau, tạo ra sự hòa bình chung trong toàn khu vực.
Cá nhân tôi rất hâm mộ cả hai nhà lãnh đạo Kim Jong Un và Donald Trump. Mỗi người có một phong cách hết sức riêng biệt và đều tài giỏi.
Hà Nội là một thành phố tươi đẹp, thân thiện và mến khách. Chúng tôi có thực hiện một số dự án mời các đoàn ca nhạc từ Maroc sang Việt Nam để lưu diễn cho sự kiện festival quốc tế tại đây.
Với sự đón nhận nhiệt tình của người dân Hà Nội và du khách, chúng tôi sẽ tiếp tục có thêm nhiều hợp tác trong lĩnh vực văn hóa với thủ đô Hà Nội.
Came only for the festival of Hue.